Vâng thưa quý vị, những ngày gần đây, diễn biến dịch bệnh tại cả nước có xu hướng tăng trở lại với liên tiếp những số liệu đạt đỉnh.
Trước tâm lý rồi ai cũng thành F0 và nên coi COVID-19 là cúm mùa đang dần xuất hiện thời gian gần đây khi có quá nhiều ca mắc mới được ghi nhận.
Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên đã có phản hồi về vấn đề này.
Cụ thể, Ủy ban Văn hóa Giáo dục tổ chức phiên giải trình về vấn đề tổ chức dạy học trong bối cảnh COVID-19.
Nêu chất vấn, đại biểu Nguyễn Thị Tuyết Nga, đoàn Quảng Bình đặc biệt quan tâm đến chủ trương mở cửa trở lại trường học trong bối cảnh số lượng ca nhiễm COVID-19 tăng nhanh.
Nhiều học sinh và giáo viên bị F, phụ huynh chưa an tâm cho con đến trường.
Đại biểu đề nghị lãnh đạo các bộ đánh giá về việc mở cửa trở lại trường học trong bối cảnh hiện nay.
Việc cho trẻ em dưới 12 tuổi chưa được tiêm vaccine đến trường liệu có an toàn?
Giải trình vấn đề này, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết, trẻ em mắc bao giờ cũng diễn biến nhẹ, tỷ lệ tử vong chiếm rất thấp.
Cũng theo ông Tuyên, đến nay chúng ta đã tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi với tỷ lệ mũi 1 đạt 99%, mũi 2 đạt 94%.
Thủ tướng đã có quyết định giao cho Bộ Y tế mua 22 triệu liều vaccine Pfizer để tiêm cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi.
Theo đại diện Bộ Y tế, đến nay, một số đại biểu và người dân có ý kiến coi dịch COVID-19 là cúm mùa thông thường.
Chúng tôi làm việc với Tổ chức Y tế Thế giới, họ cho rằng như vậy là quá sớm.
Đến nay, dịch bệnh còn diễn biến phức tạp nên chúng ta không thể lơ là, chủ quan trong phòng chống dịch, ông Tuyên cho hay.
Về việc đưa học sinh đến trường, ông Tuyên cho biết, Bộ Y tế luôn phối hợp chặt chẽ với Bộ Giáo dục và Đào tạo, hướng dẫn việc phòng chống dịch khi đưa học sinh đến trường.
Trong đó, căn cứ vào tình hình dịch bệnh.
Để cho học sinh đến trường hay tổ chức dạy online.
Thực tế, chúng tôi theo dõi sau Tết Nguyên đán, khi học sinh đến trường được một tuần thì xuất hiện nhiều ca bệnh thì các địa phương ra văn bản cấm hết.
Ông Tuyên đề nghị các đại biểu Ủy ban Văn hóa, Giáo dục đi kiểm tra, giám sát, nhắc nhở các địa phương thực hiện theo đúng hướng dẫn của Bộ Y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Trước những lo ngại của phụ huynh về mức độ an toàn của học sinh khi quay lại trường học, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn khẳng định.
Việc mở cửa trường học, trẻ em quay lại trường là mong muốn, nguyện vọng của giáo viên, phụ huynh, học sinh và của toàn xã hội.
Ngành rất quyết tâm và có sự phối hợp tốt của các địa phương, nhưng tâm lý lo ngại của phụ huynh đang bộn bề, ngổn ngang.
Dù tỷ lệ tử vong rất ít, nhưng phụ huynh cũng lo lắng, nhỡ tỷ lệ ít đó lại rơi vào con mình thì sao?
Phụ huynh cũng lo việc tiêm vaccine cho trẻ em dưới 12 tuổi, rồi hậu Covid-19 với trẻ em như thế nào.
Còn rất nhiều mối lo với phụ huynh, Bộ trưởng chia sẻ.
Xong, tư lệnh ngành giáo dục cũng nhấn mạnh định hướng nhất quán chỉ đạo là đưa học sinh quay lại trường học.
Dù còn đó những băn khoăn, nhưng đưa học sinh quay lại trường là xu hướng tất yếu, không thể khác.
Cũng theo Bộ trưởng Sơn, trong khi giáo viên học sinh rất bản lĩnh, bình tĩnh ứng phó trước dịch bệnh.
Thì lo lắng thiên về phụ huynh, xã hội nhiều hơn.
Việc quay lại trường học sẽ ảnh hưởng, nhưng đây là tình thế bắt buộc phải thích ứng.
Có nhiều vấn đề phát sinh chưa có tiền lệ, phải ứng phó linh hoạt, bao quát.
Liệu có phương án nào đầy đủ, toàn diện, đáp ứng được mọi khâu, mọi nhẽ lúc này không?
Bây giờ khó có phương án nào đáp ứng được toàn diện như vậy, nên chúng ta phải chọn phương án khả dĩ hơn cả.
Bộ trưởng Sơn nói và cho rằng phương án khả thi nhất là căn cứ vào cấp độ dịch của từng nơi.
Để đưa ra các giải pháp linh hoạt, phù hợp, hiệu quả.